Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 4 tháng đối với Phạm Thị Oanh, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, năm 2021, Phạm Thị Oanh đã vay tiền của một số cá nhân với lãi suất cao để đầu tư mua bán đất, nhưng sau đó giá đất giảm nên bán lỗ phải kéo dài thời gian bán đất dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do các khoản nợ quá hạn bị chủ nợ liên tục đòi tiền, Oanh đã lợi dụng lòng tin của nhiều người lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm trả nợ. Tổng số tiền chiếm đoạt lên đến trên 2,6 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo những ai là bị hại liên quan đến vụ án nêu trên thì liên hệ văn phòng cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
điều tra viên nguyễn văn nam theo số điện thoại chín trăm bốn mươi hai tám trăm linh một năm trăm năm mươi năm
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Thái Nguyên và Công an thành phố Thái Nguyên.
Vừa phối hợp điều tra làm rõ một nhóm đối tượng có hành vi làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, đối tượng Trần Thị Thu Vân bị phát hiện đang bán 11 tờ giấy khám sức khỏe giả của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vân, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 49 phôi giấy.
Vân khai nhận đó là các giấy khám sức khỏe giả mua về bán để hưởng tranh lệch.
Mở rộng điều tra, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trung.
Người bán giấy tờ giả cho Vân, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 7 con dấu các loại, 4 lọ mực dấu, 254 tờ giấy A4 có tiêu đề giấy khám sức khỏe, giấy nghỉ ốm, giấy ra viện.
Số tiền 1,7 triệu đồng.
Một túi ni lông bên trong có các hạt tinh thể màu trắng có khối lượng hơn 3,8 gram.
Trung khai là ma túy tổng hợp dạng ke mua về để sử dụng.
Đối tượng Giàng A Vàng sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, đang trong quá trình mang ma túy đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 30 phút ngày hôm nay 6 tháng 10, lực lượng chức năng bắt giữ thành công đối tượng Giàng A Vàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ khoảng 18 viên ma túy tổng hợp và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.

Tuy nhiên đến kỳ hoàn trả số tiền thì chị này lại mất liên lạc, nên chiều ngày 4 tháng 9, Minh tìm đến tận nhà của chị này để đòi nợ.
Do thương lượng bất thành, Minh đã hành hung và dùng dao đe dọa, yêu cầu chị này đưa chiếc điện thoại iPhone.
Tại cơ quan công an, Minh thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin.